Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Kinh tế và Dự báo của truyền hình Nhân dân.
Bộ Tài chính một lần nữa đề xuất xây dựng luật thuế tài sản.
Trong đó nhắm tới những loại tài sản có giá trị lớn như nhà, đất.
Lợi ích mang lại của sắc thuế này là không thể bàn cãi.
Bởi đã trở thành thông lệ quốc tế.
Những điều băn khoăn không phải là nên hay không nên áp dụng sắc thuế này.
Mà là thời điểm, lộ trình, những điều kiện cần và đủ để áp dụng.
Các cách áp thuế nào phù hợp với Việt Nam?
Chương trình Kinh tế và Dự báo của Truyền hình Nhân dân hôm nay.
Chúng tôi sẽ đề cập đến vấn đề này.
Bộ Tài chính đánh giá, đến thời điểm này.
Việc nghiên cứu ban hành luật thuế tài sản là cần thiết.
Giúp xây dựng hệ thống chính sách thuế đồng bộ.
Phù hợp thông lệ quốc tế, góp phần bình ổn thị trường bất động sản.
Hạn chế đầu cơ và sử dụng bất động sản lãng phí.
Chính sách thuế liên quan đến tài sản hiện chưa đáp ứng được vai trò.
Là một trong những nguồn thu ổn định cho ngân sách nhà nước.
Vì số thuế sử dụng đất của Việt Nam hiện chỉ chiếm khoảng 0,03% GDP.
và khoảng 0,15% tổng thu ngân sách.
Trước hết thì tôi cho rằng là.
Thuế đối với bất động sản nó khá là phù hợp.
Bởi vì lâu nay của chúng ta thì thị trường bất động sản.
Gần như là chưa chịu nộp thuế.
Cả những giao dịch mua bán.
Cũng như là những cái người sở hữu bất động sản.
Tất nhiên chúng ta cũng cần phải làm nó có lộ trình.
Và với điều kiện là nó phải công bằng và minh bạch.
Ví dụ như là.
Ai mà có ngôi nhà thứ hai.
Thì có thể phải đánh thuế bất động sản.
Nhưng có nghĩa là gì? Là.
Có những trường hợp có ngôi nhà thứ hai.
Nhưng mà lại không bị đánh thuế bất động sản.
Thì ta sẽ làm như thế nào?
Điều đó đòi hỏi là có sự công bằng và minh bạch.
Với nhiều quốc gia khác.
Thu từ thuế tài sản.
Đặc biệt thu từ thuế sử dụng đất.
Là nguồn thu chủ yếu của ngân sách.
Cụ thể, nguồn thu từ thuế tài sản.
Chiếm khoảng 2.
Tại các quốc gia thuộc Tổ chức Hợp tác và Phát triển.
Kinh tế OECD.
Tại Canada, tỷ lệ này là 4%.
Và tại Mỹ là từ 1 đến 3%.
Còn tại các nước đang phát triển.
Nguồn thu này chiếm khoảng 0,6.
Và khoảng 0,65.
Tại các quốc gia đang chuyển đổi.
Các nước thì họ là.
Lấy nguyên cái tiền thuế nhà.
Và thuế đất.
Họ đủ để đầu tư nâng cấp đô thị.
Và hiện nay tất cả những thành phố lớn.
Của Canada, của Mỹ.
Là đều sử.
Sử dụng cái.
Cái tiền thuế đó.
Để phát triển đô thị.
Nhà nước không phải bỏ một cái đồng ngân sách nào.
Từ khu vực khác.
Mà chỉ từ khu vực thuế nhà đất.
Thì họ đã đủ để nâng cấp đô thị rồi.
Thế còn thuế từ khu vực khác.
Là không phải đẩy sang.
Để phát triển đô thị.
Cũng như là không phải đi vay tiền ODA.
Để phát triển đô thị.
Quan điểm của chúng tôi cho rằng.
Đây cũng là một việc cần thiết.
Nên làm. Bởi vì.
Nhà ở.
Thì cũng là một cái dòng tài nguyên.
Và sử dụng tài nguyên.
Cũng phải đúng mục đích.
Và hiệu quả.
Do vậy việc đánh thuế.
Những cái ngôi nhà thứ hai.
Thì nó cũng có cái tính.
Là thứ nhất là cũng cân đối.
Điều phối, điều tiết.
Các cái việc sử dụng nhà.
Cho nó phù hợp, hiệu quả.
Và cũng tránh những hiện tượng.
Một lý do quan trọng nữa.
Mà Bộ Tài chính.
Đã đưa ra.
Đó là thu nhập bình quân đầu người.
Của Việt Nam.
Liên tục tăng.
Trong các năm gần đây.
Theo đó, việc nắm giữ, sở hữu.
Đầu tư bất động sản của người dân.
Có xu hướng tăng lên.
Khoảng 30 triệu đồng.
Khoảng 50 triệu đồng.
Gần 80 triệu đồng.
Khi nói đến thu thuế với sở hữu bất động sản.
Hàng loạt vấn đề đã được chỉ ra.
Đây là những vấn đề mang tính kỹ thuật.
Bảo đảm cho tính khả thi của sắc thuế.
Cũng như năng lực thực thi của cơ quan quản lý.
Đây cũng chính là động lực để có sự cải cách mạnh mẽ.
Trong quản lý từ trung ương tới địa phương.
Hiện người dân đang xem bất động sản là kênh đầu tư.
Tích trữ an toàn nhất.
Khi áp dụng thuế đối với tài sản là bất động sản.
Người sở hữu căn nhà thứ hai sẽ phải cân nhắc.
Tính toán thiệt hơn giữa bất động sản.
Và các kênh đầu tư khác như gửi tiết kiệm.
Vàng, ngoại tệ và các phương thức đầu tư.
Cho sản xuất kinh doanh.
Nhu cầu của thị trường vì thế sẽ có sự chuyển dịch.
Từ đầu tư, đầu cơ sang để ở.
Là tăng thu ngân sách rõ ràng.
Nếu đánh thuế nặng thế này thì.
Trừ những người cực giàu ra.
Kể cả thuế ta vẫn mua thì không nói.
Nhưng những người mà người ta tính toán.
Người ta sẽ không mua nữa.
Không mua nữa thì không có nghĩa là giảm.
Cái sức cầu, tại vì sức cầu của mình.
Triệu dân, 23 triệu hộ gia đình.
Nhu cầu về nhà vẫn rất lớn.
Khi cầu chuyển dịch thì cung của thị trường.
Sẽ phải chuyển dịch theo.
Các nhà đầu tư sẽ chuyển từ đầu tư.
Bất động sản cao cấp sang dòng sản phẩm.
Phù hợp với nhu cầu và khả năng chi trả.
Của người dân. Như vậy, khả năng.
Tiếp cận nhà ở của người dân có nhu cầu.
Thực sẽ tăng lên.
Bằng chính sách thuế, nhà nước sẽ điều tiết.
Được cung cầu của thị trường bất động sản.
Mà không cần kêu gọi doanh nghiệp.
Hay những hỗ trợ, gói ưu đãi tín dụng.
Hình thức để đảm bảo sự công bằng.

theo một lộ trình nhất định
Chúng ta sẽ đưa ra một mức thuế hoàn chỉnh theo một lộ trình nhất định. Trước đề xuất của Bộ Tài chính.
Hiệp hội Bất động sản tp hcm.
Cho rằng việc ban hành luật thuế tài sản.
Chỉ thực sự hợp lý.
Khi đồng thời sửa đổi chính sách và cơ chế.
Thu tiền sử dụng đất theo quy định của luật đất đai.
Nhiều ý kiến cũng đã rất lo ngại.
Sự chồng chéo, phức tạp.
Sẽ gia tăng khi có thêm sắc thuế mới.
Bởi luật đất đai hiện nay.
Còn đang chứa đựng rất nhiều bất cập.
Luật thuế sử dụng đất phi nông nghiệp năm 2000.
10 là chưa phù hợp lắm.
Chúng ta đánh trên.
Giá trị đất.
Là rất là khó khăn.
Trong khi là.
Chúng ta tưởng tượng là một giá trị.
Ví dụ như là 1 mét vuông đất.
Tại khu vực Hoàn Kiếm.
Hoặc là ở trung tâm thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện nay giá đất.
Là xác định là khoảng gần 200 triệu.
Nhưng mà đất.
Ở khu vực nông thôn.
Cũng gần gần thôi.
Thì có những cái vị trí đất.
Chỉ có 500.000 một mét vuông thôi.
Cũng là đề ở.
Cũng là để ở Hoàn Kiếm.
Trung tâm thành phố Hồ Chí Minh.
Thì cũng có những cái nhà chỉ để ở được thôi.
Chứ làm gì có kinh doanh được đâu.
Thì cũng là để ở.
Tôi đương ở.
Khu vực Hoàn Kiếm.
Rồi một gia đình thì đương ở khu vực nông thôn.
Chênh lệch nhau.
Tiền thuế sử dụng đất.
Chênh lệch nhau 400 lần.
Đối với việc mà đánh giá.
Trên toàn bộ.
Cái tòa nhà lớn.
Đối với những cái bất động sản.
Có giá trị lớn.
Thì cái đó chúng ta cũng cần.
Có thể làm.
Nhưng với điều kiện.
Nó không được chồng chéo hai lần.
Có nghĩa là đối với.
Một cái người mua nhà.
Thì người ta không thể.
Bị tính thuế hai lần.
Đối với cả tòa nhà đó.
Cũng như là đối với.
Mỗi cái căn hộ.
Mà người ta mua.
Từ cái chung cư đó.
Hay là từ cái tòa nhà đó.
Hiện.
Các sắc thuế.
Còn rất nhiều mâu thuẫn.
Phải xem xét.
Xử lý những mâu thuẫn này.
Để tránh các vấn đề phát sinh.
Trong quá trình thực thi.
Không chỉ liên quan đến luật đất đai.
Thuế tài sản sẽ chịu tác động.
Bởi nhiều quy định pháp luật khác.
Về thừa kế, sở hữu.
Trên thế giới.
Thì cái chuyện mà đánh thuế.
Nói chung là.
Các cái tài sản lớn.
Có giá trị.
Cũng đã có thông lệ.
Và thậm chí là áp dụng.
Ở nhiều nước.
Cho nên là cái việc.
Mà Bộ Tài chính.
Một cái dự luật mới.
Hoặc là một cái nội dung.
Điều khoản mới.
Liên quan tới thuế nhà đất.
Trong đó có đánh thuế.
Ngôi nhà thứ hai.
Hoặc những cái nhà.
Có tài sản.
Là tài sản giá trị lớn.
Thì cũng là bình thường.
Ở đây nó cần phải chú ý.
Một số về mặt kỹ thuật.
Một số những.
Yếu tố thực tiễn.
Để nó đảm bảo.
Với cái thực tế của Việt Nam.
Thông qua một sắc thuế nhà nước.
Có thể điều tiết được thị trường.
Điều hành nền kinh tế.
Đi theo quỹ đạo.
Để làm được điều này.
Cần phải có đủ công cụ.
Để quản lý được đối tượng.
Và tạo ra trách nhiệm.
Cho người nộp thuế.
Thuế tài sản.
Là sắc thuế.
Sẽ có tác động rất lớn.
Cũng là nhiệm vụ.
Rất khó khăn.
Của thuế tài sản.
Đó là vừa tạo ra.
Nguồn lực cho phát triển.
Vừa nán dòng.
Để thị trường bất động sản.
Phát triển theo hướng bền vững.
Áp dụng luật thuế tài sản.
Cần hết sức thận trọng.
Nghiên cứu kỹ lưỡng.
Vì tác động ảnh hưởng.
Đến cả nền kinh tế.
Và người dân.
Làm sao để thu đúng?
Không bị thất thu.
Nhưng cũng tránh lạm thu.
Tiếp nhận các ý kiến.
Từ chuyên gia và người dân.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Cũng đã yêu cầu.
Bộ Tài chính.
Nghiên cứu kỹ.
Đề xuất đánh thuế.
Nhà thứ hai.
Đối với người sở hữu.
Nhiều tài sản.
Là bất động sản.
Thuế tài sản.
Là thông lệ quốc tế.
Nhưng mỗi quốc gia.
Lại có cách tính.
Và cơ sở tính thuế khác nhau.
Để phù hợp.
Với điều kiện kinh tế.
Thu nhập của người dân.
Và quan trọng hơn.
Tránh gây sốc.
Cho nền kinh tế.
Bộ Tài chính.
Sẽ phải làm rõ.
Các điều kiện.
Và lộ trình.
Áp dụng thuế tài sản.
Bên cạnh đó.
Việc định giá.
Và hệ thống quản lý dữ liệu.
Cũng là những điều kiện.
Bắt buộc phải hoàn chỉnh.
Trước khi áp dụng sắc thuế.
Để có căn cứ tính thuế.
Cần phải có hệ thống.
Dữ liệu toàn quốc.
Về sở hữu.
Giao dịch bất động sản.
Cho đến thời điểm hiện nay.
Chưa có một cơ quan.
Tổ chức nào.
Thực hiện việc thu thập.
Và cập nhật dữ liệu.
Liên quan đến bất động sản.
Tại các địa phương.
Cái mức thuế.
Trên cái thu nhập.
Mà họ thu nhập được.
Trong cái năm đấy.
Với cả thu nhập của người dân.
Bởi vì là họ.
Chấp nhận là.
Khi mà họ thu về.
Thì họ chấp nhận.
Là thu phải đánh.
Phải trả thuế.
Một phần trên cái tiền đấy.
Ở Việt Nam.
Một cái điểm.
Mà định giá ra được.
Cái mức thuê.
Bởi vì thị trường.
Bất động sản Việt Nam cái.
Cái giá thuê.
Nó rất là biến động.
Nó không có.
Một chuẩn mực.
Như nước ngoài.
Ví dụ như là.
Một cái nhà.
Ở khu này.
Thì họ biết được ngay.
Là cái nhà này.
Sẽ được thuê.
Với giá bao nhiêu một.
Như ở Việt Nam.
Thì cái mức thu nhập.
Nó rất là.
Nó khó xác định.
Nếu mà đánh.
Thuế trên cái giá trị nhà.
Thì cũng gặp.
Một cái khó khăn là.
Cái nhà đấy.
Giá trị bao nhiêu.
Thì hiện nay.
Cái định giá.
Cái giá trị.
Rất là biến động.
Theo từng khu vực.
Từng con phố.
Và theo chất lượng.
Của cái tài sản đấy.
Cái việc định giá.
Cũng là một cái khó khăn.
Cần phải xem xét.
Cách tính thuế tài sản.
Là vấn đề.
Rất được quan tâm.
Nhiều cách tính.
Đã được đưa ra.
Nhưng tất cả.
Cũng mới chỉ là sơ bộ.
Tham chiếu cách làm.
Của các quốc gia khác.
Chưa có nghiên cứu cụ thể.
Về phương án.
Với điều kiện.
Của Việt Nam.
Có ý kiến cho rằng.
Nên đánh thuế.
Trên tổng giá trị.
Nhưng phải tìm ra mức nào.
Thì sẽ phải chịu thuế.
Cách làm này.
Khó ở chỗ.
Chúng ta chưa có đủ.
Căn cứ để áp giá.
Cho tất cả các khu vực.
Nếu chúng ta đánh thuế.
Theo số lượng nhà.
Thì nó sẽ gây ra.
Một cái tình huống.
Đó là có người.
Chỉ có một nhà.
Trong tiêu chuẩn.
Nhưng mà cái nhà.
Nó trị giá.
Hàng chục tỷ.
Hàng vài triệu đô.
So với một vài người nông dân.
Họ chỉ có.
Một vài cái nhà.
Mà những cái nhà.
Nó rất là.
Giá trị rất thấp.
Người nông dân.
Với hai cái nhà.
Và không đánh thuế.
Một cái người.
Có nhà hàng triệu đô.
Thì nó sẽ.
Bất cập về xã hội.
Thế nào là.
Ngôi nhà thứ hai.
Thì hiện nay.
Đang có nhiều.
Cái suy luận.
Là cái ngôi nhà.
Có thể là.
Dòng đầu tư.
Sang các cái nhà.
Như là nhà.
Condotel.
Hay là nhà.
Xác định là.
Đánh giá đúng.
Thế nào là.
Ngôi nhà thứ hai.
Nhà thứ hai.
Nó phải thực sự.
Là cái nhà.
Thế còn những cái dòng.
Sản phẩm khác.
Mà cũng có tính.
Không phải sử dụng là.
Là đất ở.
Thì cũng phải xem xét.
Đến các cái đầu tư.
Sang các lĩnh vực.
Hiện nay cái đầu tư.
Vietcondotel.
Về cái nhà ở.
Hotel.
Nhà ở nghỉ dưỡng.
Quan điểm cho rằng.
Không đánh thuế nhà.
Mà nên đánh thuế.
Những người sử dụng.
Và sử dụng.
Do đầu tư công.
Đầu tư của chính phủ.
Nên đánh thuế.
Vào giá trị tăng thêm.
Của bất động sản.
Do hưởng lợi.
Từ hạ tầng.
Đây là vấn đề.
Kỹ thuật khá phức tạp.
Trong quá trình xây dựng luật.
Các nhà làm luật.
Cần lưu ý.
Không nên đơn giản hóa.
Cách tính thuế.
Bằng cách tính vào.
Giá trị căn nhà thứ hai.
Của người dân sở hữu.
Sắc thuế này.
Cần xác lập sự công bằng thông qua cách tính.
Thuế, tính đến việc miễn giảm thuế cho một số đối tượng. Về mặt xã hội thì nó tạo được tính công bằng.
Tính công bằng.
Là những người.
Được sử dụng hạ tầng tốt.
Và những người.
Không được sử dụng.
Hạ tầng tốt.
những người không được
Sử dụng hạ tầng tốt.
thì chắc chắn là
Họ trả thuế thấp.
Là vì chúng ta biết.
Một nguyên tắc là.
Giá nhà phụ thuộc hạ tầng.
Vị trí của căn nhà này.
Càng hạ tầng càng tốt.
Thì giá càng cao.
Vậy thì đánh vào hạ tầng.
Có nghĩa là đánh.
Theo giá trị nhà là tốt nhất.
Các chuyên gia.
Cũng đã đưa ra.
Những khuyến nghị.
Thay cho cách tính lũy tiến.
Thường được nhắc đến.
Hình thức thu lũy thoái.
Đã được đưa ra.
Như một gợi ý.
Chúng ta nên.
Áp dụng cái hình thức.
Thuế gọi là.
Thuế lũy thoái.
Có nghĩa là gì?
Là đối với những người.
Có ngôi nhà thứ ba.
Tư thì cũng cần phải đánh thuế.
Nhưng mức độ thuế.
Sẽ mức độ là thấp hơn.
So với cái ngôi nhà.
mô hình thuế
Giống như mô hình.
Đã thực hiện khá thành công.
Trong thời gian vừa qua.
Tôi nghĩ rằng là.
Mình nên áp dụng.
Theo cái cách thức.
Của Singapore đang sử dụng.
Hiện nay là họ đã quy ra.
Quy ra thu nhập.
Họ coi một cái ngôi nhà.
Là cái nguồn để cho thuê.
Và họ ước tính ra được.
Là với một cái nhà như này.
Thì là họ sẽ có.
Một cái thu nhập.
Tiền trong một năm.
Và mình sẽ tính.
Cái mức thuế.
Tương ứng với cả.
Cái mức thuế thu nhập cá nhân.
Mà hiện nay thì tất cả.
Các người dân ở Việt Nam.
Đều bị chịu thuế thu nhập cá nhân.
Áp dụng thuế này.
Không thể một sớm một chiều.
Khi mà công nghệ thông tin.
Hệ thống cơ sở dữ liệu.
Chưa đầy đủ, đồng bộ.
Hiện chúng ta chưa theo dõi được.
Những người sở hữu nhà đất.
Quan hệ gia đình.
Và sở hữu của từng cá nhân.
Trong gia đình.
Chưa có một hệ thống dữ liệu.
Của quốc gia.
Khi nắm rõ được các dữ liệu.
Thì việc xác định thuế.
Sẽ thuận lợi hơn.
Sắc thuế này.
Nó sẽ tạo được ra.
một cái ngữ cảnh phát triển
Rất tốt cho Việt Nam.
Trong khi Việt Nam.
Hiện nay đang kêu.
Về chuyện là.
Ngân sách là bị trống.
Nguồn thu thì thiếu.
Nợ công thì cao.
Đầu tư công thì lớn.
Bội chi ngân sách lớn.
Tất cả chúng ta đang thấy là.
Nó lộ diện vào những năm 2000.
Chúng ta kêu kêu ai bây giờ?
Nếu chúng ta không tự.
Mà cải cách hệ thống thuế.
Là một cách cải cách thể chế tốt nhất.
Là bởi vì trong cơ chế thị trường.
Thì công cụ thuế là công cụ.
Thần kỳ nhất để điều phối.
Phát triển kinh tế xã hội.
Trong cơ chế thị trường, công cụ tài chính.
Có tác dụng rất hữu hiệu.
Nếu không cải cách thuế thì không thể.
Cải cách thể chế của nền kinh tế.
Tuy nhiên, không nên áp dụng biện pháp sốc.
Cần xây dựng nền tảng, chuẩn bị các điều kiện.
Để có thể xác định thời điểm áp dụng.
Thuế sở hữu bất động sản theo thông lệ quốc tế.
Lộ trình là cần thiết.
Nhưng không thể chung chung.
Mà phải có từng bước đi, việc làm cụ thể.
Một lần nữa xin được cảm ơn quý vị và các bạn.
Đã theo dõi chương trình Kinh tế và Dự báo.
Của truyền hình nhân dân.
Mỗi tuần một chuyên đề.
Hy vọng kinh tế và dự báo.
Sẽ chuyển đến quý vị và các bạn.
Những thông tin bổ ích và lý thú.
Xin được cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Mọi thông tin liên hệ xin gửi về.
Chương trình Kinh tế và Dự báo.
Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Chương trình hôm nay xin được tạm dừng tại đây.